các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trong nước và 1.882 ca nhập cảnh. Ngoài ra, trong sáng nay, thông tin từ các địa phương cũng ghi nhận thêm 2 ca mắc COVID-19 mới tại Hà Nội và 5 ca tại Hưng Yên.
Và cũng trong sáng nay, Tiểu ban điều trị Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 thông báo có thêm 5 ca tử vong do COVID-19 từ số 98 đến 102 và trong đó có 4 ca không có bệnh lý nền.
Thưa quý vị, trước tình hình dịch bệnh hiện đang có diễn biến rất phức tạp ở thành phố Hồ Chí Minh và đã lây lan khá nhanh ra một số địa phương khác.
Thủ tướng Chính phủ đã có công điện gửi Chủ tịch UBND các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương, các bộ trưởng, thủ trưởng cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc Chính phủ yêu cầu như sau.
Tiếp tục quán triệt và thực hiện nghiêm các chỉ đạo của Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 và các hướng dẫn quy định về phòng chống dịch của Bộ Y tế với tinh thần chủ động, quyết liệt, mạnh mẽ, thực chất và hiệu quả nhằm thực hiện thắng lợi mục tiêu kép.
Thực hiện nghiêm các giải pháp ngăn chặn, phát hiện, cách ly, khoanh vùng dập dịch, điều trị tích cực. Đặc biệt lưu ý thực hiện các quy định về giãn cách khoanh vùng, tránh tình trạng khoanh rộng bên ngoài, lỏng lẻo bên trong, phải tổ chức tốt việc cung cấp lương thực thực phẩm và nhu yếu phẩm cho người dân trong khu vực phong tỏa, cách ly y tế xã hội và giãn cách xã hội.
Áp dụng các biện pháp phòng chống dịch bắt buộc đối với tất cả những người đến từ vùng dịch theo quy định. Bộ Y tế công bố chính thức và cập nhật thường xuyên danh sách các vùng dịch trên cổng thông tin điện tử của Bộ Y tế.
Đối với thành phố Hồ Chí Minh, trong khi toàn bộ thành phố chưa được coi là vùng dịch, tất cả những trường hợp đến từ, đi qua các khu vực chưa được công bố là vùng dịch đều phải khai báo y tế bắt buộc, chính quyền địa phương nơi đến phải lập danh sách quản lý, điều tra dịch tễ và có quyết định cách ly, xét nghiệm, theo dõi sức khỏe phù hợp với kết quả điều tra dịch tễ.
Ubnd tp hcm tăng cường chỉ đạo các biện pháp mạnh mẽ, dứt khoát, triệt để hơn nhằm sớm cắt đứt các chuỗi lây nhiễm, khống chế các ổ dịch.
Các bộ Y tế, Giao thông Vận tải và các bộ ngành liên quan có các hướng dẫn cụ thể, giải đáp kịp thời theo đề nghị của các địa phương.
Chủ tịch UBND các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương, Bộ trưởng, Thủ trưởng các cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ tăng cường chỉ đạo kiểm tra giám sát công tác phòng chống dịch trên địa bàn trong lĩnh vực quản lý, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm, kịp thời động viên khen thưởng các điển hình tốt.
Sáng nay, Sở Y tế tỉnh Quảng Ngãi đã thông tin có thêm 10 ca dương tính.
Với SARS-CoV-2, nâng tổng số ca nhiễm từ ngày 26 tháng 6 cho đến nay trên địa bàn toàn tỉnh Quảng Ngãi ghi nhận.
Trước diễn biến phức tạp này, Quảng Ngãi đã quyết định áp dụng chỉ thị 16 đối với hàng loạt địa phương.
Trong sáng nay, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi đã quyết định sẽ áp dụng cách ly y tế theo chỉ thị 16 đối với 5 địa phương hiện đang có dịch COVID-19, gồm thị xã Đức Phổ, thành phố Quảng Ngãi, huyện Ba Tơ, Tư Nghĩa và huyện Bình Sơn.

Sáng mai ngày 8 tháng 7 sẽ chính thức áp dụng chỉ thị 16 đối với năm địa phương này.
Tám huyện còn lại của tỉnh Quảng Ngãi dù chưa xuất hiện dịch nhưng cũng phải áp dụng cách ly y tế theo chỉ thị 15 để phòng dịch.
Chuyển sang các thông tin khác.
Thưa quý vị, vào sáng nay ngày 7 tháng 7, gần 1 triệu thí sinh của 63 tỉnh thành phố đã bước vào làm bài thi môn ngữ văn trong kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Nhằm tạo điều kiện cho thí sinh và phụ huynh di chuyển an toàn và thuận lợi, thông suốt, không để xảy ra ủn tắc giao thông cũng như các tình huống phức tạp về an ninh trật tự.
Lực lượng công an trên cả nước đã triển khai các biện pháp đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông trên tuyến và tại các địa điểm trường thi từ rất sớm.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân trong ngày thi đầu tiên của kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm học 2021.
Tình trạng ùn tắc đã không xảy ra cả trên tuyến và trước cổng các điểm trường thi.
Tại những khu vực này thì luôn có các lực lượng chức năng như công an, đoàn thanh niên hay lực lượng y tế tổ chức điều tiết giao thông không để xảy ra ủn tắc cục bộ.
Một số điểm trường cũng đã bố trí các vị trí dừng chờ cho phụ huynh trong quá trình các em làm bài thi để đảm bảo yêu cầu giãn cách và phòng chống dịch.
Quán triệt đến toàn thể cán bộ chiến sĩ 6 cái tình huống phát sinh trong quá trình bảo vệ.
Thì về đến thời điểm này, cơ bản các cái điểm thi đã được đảm bảo an toàn, không xảy ra cái vấn đề gì.
Mặc dù đang trong thời gian giãn cách xã hội, tuy nhiên trước việc gia tăng một lượng lớn người và phương tiện tham gia giao thông trong đợt thi tốt nghiệp trung học phổ thông 2021.
Công an tp Hcm đã triển khai nhiều biện pháp để đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông trên địa bàn thành phố trong suốt những ngày diễn ra kỳ thi.
Ngoài lực lượng cảnh sát giao thông được tăng cường tại các chốt, các tuyến đường, giao lộ trọng điểm và khu vực có các điểm thi.
Công tác đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông còn được sự hỗ trợ của cảnh sát trật tự, công an địa phương, thanh niên xung phong và tình nguyện viên tiếp sức mùa thi.
Bố trí đủ lực lượng tại các giao lộ, các điểm phức tạp về an toàn giao thông, đặc biệt là các điểm gần hội đồng thi.
Bố trí chủ động các tổ tuần tra kiểm soát trên các tuyến trọng điểm về trật tự an toàn giao thông.
Không để xảy ra ùn tắc, ảnh hưởng đến việc di chuyển của người dân.
Thí sinh. Trước đó, ngay trong đêm qua, hai điểm thi tại trường Trung học cơ sở Trần Hưng Đạo và trường Trung học phổ thông Nguyễn Thị Minh Khai ở Phú Yên.
Và điểm thi tại trường Trung học phổ thông Lạng Giang số 3 đã có thông báo phải dừng tổ chức thi vì có trường hợp nghi dương tính với SARS-CoV-2.
Mặc dù có một số tình huống về dịch bệnh bất ngờ xảy ra trong quá trình tổ chức kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông tại tỉnh Phú Yên và Bắc Giang.
Tuy nhiên, nhờ có sự chuẩn bị tốt và dự phòng các tình huống nên đến hết buổi thi sáng nay.
Công tác đảm bảo an ninh trật tự và an toàn phòng chống dịch tại các điểm thi trên địa bàn tỉnh này vẫn diễn ra an toàn tuyệt đối.
Ngay thời điểm vào 24 giờ ngày 6 tháng 7 năm 2021, chúng tôi nhận được thông tin chính thức về trường hợp dương tính với lại SARS-CoV-2 thì đã thần tốc truy vết trong đêm.
Công an huyện Lạng Giang đã chỉ đạo các lực lượng đảm bảo an ninh vòng trong, vòng ngoài.
Đặc biệt là đảm bảo an toàn tuyệt đối cái khu vực bảo quản đề thi và chờ cái chỉ đạo tiếp theo của các cấp lãnh đạo đối với lại điểm thi tại trường Lạng Giang số.
Chúng tôi đánh giá rất cao công tác chuẩn bị cũng như là tổ chức cho kỳ thi.
Trong chỉ thị số 11 của Thủ tướng có lưu ý là chúng ta phải tổ chức một kỳ thi an toàn, nghiêm túc, khách quan, chất lượng và tạo mọi điều kiện cho thí sinh dự thi.
Khâu an toàn ở đây thì an toàn về đề thi, bài thi, an toàn về vệ sinh thực phẩm, an toàn về giao thông, an toàn trật tự đề thi, điểm thi và an toàn trong phòng chống dịch bệnh.
Và chúng tôi đánh giá là tỉnh Bắc Giang đã rất là chủ động trong công tác này và các lực lượng tham gia sẵn sàng cho công tác an toàn, trật tự của cái kỳ thi.
Với quyết tâm tổ chức kỳ thi nghiêm túc, an toàn, các tỉnh thành đã đặt mục tiêu phòng dịch ở mức cao nhất.
Huy động nhiều lực lượng hỗ trợ để thí sinh bước vào kỳ thi thuận lợi, trong đó lực lượng công an đã triển khai phương án đảm bảo an toàn tuyệt đối cho kỳ thi.
Buổi chiều nay, thí sinh sẽ tiếp tục bước vào môn thi thứ hai là môn toán học với hình thức trắc nghiệm và thời gian làm bài 90 phút.
Trước dự báo áp thấp nhiệt đới sẽ gây mưa lớn cục bộ tại một số địa phương như Thanh Hóa, Nghệ An, Hòa Bình, đồng thời cảnh báo nguy cơ xảy ra lũ ống, lũ quét và sạt lở đất tại một số tỉnh miền núi phía Bắc.
Trong sáng nay ngày 7 tháng 7, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã họp đưa ra các biện pháp ứng phó.
Theo Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, tính đến thời điểm này, thông tin về áp thấp nhiệt đới đã được các đơn vị, các địa phương ven biển từ Quảng Ninh cho tới Nghệ An thông báo tới các phương tiện tàu thuyền và đã triển khai các biện pháp chủ động ứng phó. Theo Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng
Còn tại đất liền, dự báo mưa lớn tại các tỉnh Hòa Bình, Sơn La, Phú Thọ, Yên Bái, Lào Cai, Thanh Hóa, Nghệ An.
Với lượng mưa phổ biến từ 100 đến 250 mm trên đợt, có nơi mưa cục bộ trên 300 mm trên đợt, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu các địa phương, các đơn vị thường xuyên cập nhật tình hình, kịp thời dự báo chính xác các nơi, điểm có nguy cơ sạt lở cao để chủ động di rời người dân đến nơi an toàn, hạn chế thấp nhất các thiệt hại có thể xảy ra.
Ngoài ra, ban chỉ đạo cũng yêu cầu các địa phương trong vùng ảnh hưởng tăng cường giám sát đảm bảo an toàn về đê điều và các hồ chứa để chủ động trước các tình huống.
Và chìm tàu tại nơi neo đậu, đóng các cống tưới, mở các cống tiêu, triệt để tiêu nước đệm trong.

hộ khẩu thường trú tại số 20 Hòe Nhai, phường Nguyễn Trung Trực, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội, về tội chế tạo, tàng trữ, vận chuyển, sử dụng, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt vũ khí quân dụng, phương tiện kỹ thuật quân sự. Bên cạnh đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Như Sang, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại khu phố 4, phường 1, thị xã Quảng Trị, tỉnh Quảng Trị, về tội sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử, thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản. Và đối tượng Trần Công
hậu khẩu thường trú tại số hai mươi hòe nhai phường nguyễn trung trực quận ba đình tp hà nội về tội chế tạo tàng trữ vận chuyển sử dụng mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt vũ khí quân dụng phương tiện kỹ thuật quân dụng phương tiện kỹ thuật quân dụng
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn. Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.